Những cuộc gặp gỡ định kỳ hàng năm của giới công nghệ thông tin, truyền thông phía Nam, cuộc gặp 2019 là dịp để các nhà quản lý, những người làm chính sách, các chuyên gia, các cơ sở đào tạo cũng như các doanh nghiệp gặp nhau.
Cùng xác định những xu hướng công nghệ mới trên thế giới cũng như trong nước.
Nhận diện những thách thức và tìm các giải pháp vượt qua, đồng thời kiến nghị lên các cấp có thẩm quyền.
Kịp thời bổ sung cũng như hoàn thiện những cơ chế, chính sách để tạo đà cho ngành công nghệ thông tin phát triển.
Hòa nhập cùng với thế giới.
Cuộc gặp mặt 2019 đã mang tới những thông tin mới nhất cùng các nhận định của giới chuyên.
Gia và doanh nghiệp về các xu hướng công nghệ mới đang diễn ra trên thế giới.
Nổi lên là xu hướng phát triển trí tuệ nhân tạo với những ứng dụng của mạng 5G.
Với các chương trình xây dựng kho dữ liệu dùng chung Big Data, cơ sở cho việc phát triển trí tuệ nhân tạo.
Nền tảng để xây dựng đô thị thông minh cùng những mối quan hệ hành chính dân sự minh bạch.
Công nghệ thông tin phát triển vũ bão cũng sẽ khiến nhiều ngành nghề cũ bị mất đi.
Nhưng cũng tạo ra những ngành nghề mới. Và đó chính là cơ hội mà các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Phải tự chuyển mình nắm bắt. Các cơ sở đào tạo cũng phải thay đổi chiến lược trong đào tạo nguồn nhân lực. Thực ra công nghệ thông tin nó là một lĩnh vực thay đổi rất là nhanh, và khi đấy thì làm thế nào định hình phát triển công nghệ thông tin trong cái xu hướng thay đổi rất nhanh như vậy thì nó là một cái cực kỳ quan trọng. Cái thứ hai là công nghệ thông tin nó không phải là lĩnh vực nó đứng một mình, và bản thân nó là một cái phần hết sức quan trọng trong các lĩnh vực kinh tế xã hội khác, mà thậm chí khi nó nhúng vào cái lĩnh vực kinh tế xã hội nó có thể thay đổi hẳn cái bức tranh về kinh tế. Chẳng hạn như chúng ta thấy cái sự phát triển của Uber, của Grab.
Hiện nay, làn sóng về trí tuệ nhân tạo đang được đẩy mạnh và các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Dĩ nhiên sẽ là những cái đơn vị đi đầu trong cái việc đưa ra những cái giải pháp.
Trong đó cái ứng dụng để mà chúng ta có thể là đưa được trí tuệ nhân tạo vào trong mọi cái hoạt động.
Về quản lý, về sản xuất kinh doanh, về hỗ trợ hoạt động.
Kể cả các cơ quan nhà nước.
Cũng đang triển khai những cái trung tâm dữ liệu lớn, đó chính là nền tảng để chúng ta triển khai trí tuệ nhân tạo.
Những xu hướng về cloud chẳng hạn thì bây giờ nó không còn là cái chuyện xu hướng nữa rồi.
Tất cả mọi người sẽ đi lên đám mây, mọi người sẽ không đầu tư một hệ thống rất là lớn.
Mà một người sẽ chuyển từ cái việc đầu tư sang thuê bao. Đấy là một cái xu hướng chẳng hạn.
Rồi thứ hai là càng ngày càng nhiều thì cái việc sử dụng dữ liệu trong hoạt động kinh doanh.
Trong hành vi của tổ chức và trong kể cả.
Tất cả những cái dịch vụ công nó dẫn đến là mọi thứ nó dần dần nó trở nên phải minh bạch hơn.
Với bản chất năng động, liên tục cập nhật sự tiến bộ của công nghệ.
Nhiều doanh nghiệp cũng như cơ sở đào tạo ngành công nghệ thông tin trên địa bàn thành phố.
Đã chuyển mình trong cơ cấu lại mô hình và hướng đi của doanh nghiệp.
Cũng như cách thức đào tạo, dùng công nghệ để tổng hợp, phân tích và ra quyết định.
Có thể nói, những xu hướng công nghệ mới của thế giới.
Đã tạo những nền tảng cho các doanh nghiệp Việt sáng tạo ra những sản phẩm thuần Việt.
Và các sản phẩm đó đang dần chiếm lĩnh thị trường thế giới.
Được giới chuyên môn quốc tế xếp hạng.
Ngoài cái mảng mà làm gia công phần mềm cho các thị trường thế giới thì.
Mình còn làm những sản phẩm riêng mình made in Việt Nam.
Cái sản phẩm đầu tiên đó là một cái hệ thống mà cung cấp những cái thiết bị di động trên đám mây.
Sản phẩm thứ hai đó là sản phẩm mà hỗ trợ cho người nhân viên, những cái kỹ sư kiểm thử phần mềm.
Hiện giờ thì nó được đánh giá là chiếm.
Trên tổng cái thị trường mà kiểm thử phần mềm tự động trên thế giới.
Và Gartner thì đánh giá nó là thứ hai thế giới về những cái công cụ kiểm thử phần mềm.
Nó chỉ sau cái Visual Studio của Microsoft.
Chúng tôi cũng ra được một cái giải pháp về vấn đề tức là sử dụng công nghệ Face ID.
Để phục vụ trước tiên tức là cho cái công việc điểm danh sinh viên.
Sau đó là những cái dịch vụ kèm theo khi mà cần phải nhận diện bằng khuôn mặt.
Anh biết rồi, dịch vụ thì nó.

Trong trường sinh viên có thể.
Sử dụng gọi là căng tin, có thể gửi xe, có thể tức là ra vào thư viện.
Rồi là nhiều dịch vụ khác mà cần phải xác thực, nhất là khi thi cử.
Chúng tôi kỳ vọng rằng chúng tôi có thể cung cấp được cái dịch vụ chuyển đổi số.
Tới các doanh nghiệp và các tổ chức.
Chúng tôi ứng dụng sử dụng dữ liệu trong quá trình ra quyết định.
Và vừa rồi thì CMC cũng có công bố cái chiến lược về C-Open.
Là một cái platform mở cho các cái doanh nghiệp và các tổ chức ở Việt Nam.
Tập đoàn CMC thì vừa đưa.
Ra một cái mục tiêu rất là thách thức là trở thành một công ty 1 tỷ đô sau vòng 5 năm.
đặt cho mình những cái mục tiêu rất là thách thức bởi vì chúng tôi đang nhìn thấy là
Đối với chúng tôi, nó sẽ là một cơ hội rất lớn về tăng trưởng trong thời gian tới.
Các chương trình ươm tạo doanh nghiệp khởi nghiệp công nghệ thông tin của thành phố.
Được đẩy mạnh quyết liệt với quyết tâm mở rộng và hoàn thiện hơn nữa hệ sinh thái khởi nghiệp.
Tăng số lượng các doanh nghiệp công nghệ thông tin trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ năm 2019, Hội Tin học thành phố triển khai chương trình 10+20.
Có nghĩa là cứ 10 doanh nghiệp công nghệ lớn sẽ cam kết hỗ trợ cho ít nhất 2 doanh nghiệp khởi nghiệp trong 2 năm liên tục.
Nhằm giúp các doanh nghiệp khởi nghiệp tiếp cận nguồn thông tin, phát triển sản phẩm dịch vụ cũng như mở rộng thị trường.
Công tác ươm tạo là vấn đề lâu dài và không phải là dễ.
Bởi hiện nay chúng ta thấy là các xu hướng công nghệ phát triển rất là nhanh, rất là mạnh.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp họ cũng cần phải có.
Được cái thông tin cũng như chúng ta nói phải những cái định hướng nhất định.
Chia sẻ những thông tin, những định hướng, những cái nhu cầu của thành phố cũng như của ngành và của xã hội.
Để doanh nghiệp có thể tập trung vào cái hướng đó để phát triển những cái ý tưởng mới hoặc là hoàn thiện thêm các sản phẩm.
Bên cạnh đó thì kinh tế chúng ta cũng rất là khó khăn.
Chúng tôi cũng phải luôn luôn tìm đầu ra cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Vấn đề thiếu hụt nguồn nhân lực công nghệ thông tin trong những năm vừa qua.
Đã tạo nên sự cạnh tranh không lành mạnh.
Và như một chiếc áo.
Cản trở sự phát triển của ngành.
Nhưng vấn đề nhân sự, nếu được nhìn nhận dưới một góc độ khác của tiến bộ công nghệ.
Là sử dụng điện toán đám mây.
Thuê và dùng các dịch vụ của hệ sinh thái công nghệ.
Sẽ tiết kiệm được rất nhiều nguồn nhân lực.
Miễn là các doanh nghiệp phải tự cơ cấu lại mình.
Việc đó quay trở lại tạo sự cạnh tranh trong công tác đào tạo.
Làm thay đổi chiến lược về đào tạo.
Thực ra nó phụ thuộc vào cái góc nhìn của doanh nghiệp.
Nếu doanh nghiệp vẫn nghĩ rằng là tôi là một cái tổ chức.
Tôi có nhu cầu về công nghệ thông tin.
Tôi phải xây dựng một cái hệ thống dù lớn dù nhỏ.
Và có hệ thống thì tôi phải có người vận hành, đúng không?
Thì chúng ta sẽ luôn luôn thiếu người.
Và chúng ta sẽ phải giữ người, chúng ta sẽ phải phát triển người.
Đào tạo người và thậm chí là doanh nghiệp phát triển.
cái đội ngũ công nghệ thông tin nó không theo kịp cái sự phát triển của doanh nghiệp
Nhưng nếu chúng ta nhìn ngược lại.
Thì thậm chí là những tổ chức lớn như bây giờ đến các ngân hàng.
các công ty bảo hiểm những công ty tài chính
Người ta còn chuyển sang thuê.
Thuê từ hạ tầng, thuê đến con người phục vụ cái dịch vụ công nghệ thông tin đấy.
Trong các năm vừa qua, mỗi năm như vậy.
Chúng tôi đều có những cái hoạt động chuyên đề và những cái buổi.
Đi đến trực tiếp các trường đại học để giao lưu và chia sẻ kinh nghiệm đối với các em sinh viên.
Mỗi năm chúng tôi tiếp cận ít nhất là 10 trường, 5.000 em sinh viên.
Mục tiêu của chúng tôi đó là đưa chính những vị lãnh đạo doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp công nghệ thông tin.

Đi theo những cái xu hướng mới và thành công.
Chia sẻ với chính các em sinh viên về xu hướng công nghệ thực tế đang diễn ra như thế nào.
Năm 2019 cũng là năm lãnh đạo thành phố quyết tâm tăng số lượng các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Bên cạnh việc lắng nghe ý kiến của các chuyên gia, doanh nghiệp.
Để hoàn thiện hơn nữa các cơ chế chính sách trong thẩm quyền.
Thành phố cũng đề nghị với các sở ngành liên quan.
Hãy thống kê và thẩm định kỹ các sản phẩm công nghệ thông tin của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Để làm cơ sở cho thành phố.
Sử dụng những sản phẩm đó trong các chương trình.
Dự án xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như các mục tiêu kinh tế, xã hội, an ninh khác.
Khi mà cần phải ban hành một chính sách nào đấy.
Nó lúng túng giữa cái chuyện là cuối cùng là sẽ phải là đứng về phía nào.
Và điều đấy cũng có nghĩa là khi cần thiết có thể sẽ phải hy sinh lợi ích của phía nào.
Nhưng tôi nghĩ là trong tất cả các trường hợp tốt nhất đứng về lợi ích của người dùng.
Nếu cái gì đấy mà nó tốt cho người dùng.
Thì cái đấy thì nên tạo điều kiện cho nó phát triển.
Và đối với những cái nó phức tạp giữa những cái đối tác khác ấy.
Thì tốt nhất là theo chính sách mở.
Trong năm vừa rồi thì Thành ủy, Ủy ban cũng họp với các tổ chức.
Trong đó có HCA.
Cũng đề nghị là làm sao chúng ta có thể tăng nhanh.
Cái số lượng doanh nghiệp công nghệ thông tin lên nữa.
Cũng như song song đó là tăng chất lượng của các doanh nghiệp hiện hữu.
Giúp cho doanh nghiệp nhỏ thành vừa, vừa thành lớn.
Để đóng góp nhiều hơn nữa cho GDP của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như tham gia tích cực vào chương trình đô thị thông minh.
Đô thị sáng tạo cũng như là cải cách hành chính trong.
Của Thành phố Hồ Chí Minh chúng ta.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Hơn 10 năm qua, thương mại điện tử từ một xu hướng.
Đã trở thành một ngành kinh doanh năng động.
Nói đơn giản, thương mại điện tử là áp dụng những tiến bộ về công nghệ thông tin.
Như mạng xã hội, các phần mềm công nghệ nền, platform, v.v.
Vào ngành buôn bán thương mại.
Nó bao gồm tiếp thị, mua bán và thanh toán trên mạng.
Thương mại điện tử cũng trở thành một ngành được nhiều sinh viên theo học.
Và như thế, việc giao lưu giữa doanh nghiệp thành công.
Theo mô hình thương mại điện tử với các sinh viên của các ngành học này.
Đã trở nên phổ biến và vô cùng hữu ích.
Thị trường thương mại điện tử ở Việt Nam thì nó cũng đang rất là mới.
Nên là cơ hội của ở cái thị trường này rất là nhiều.
Và chúng ta thấy thông qua những con số, ví dụ như là ở Đông Nam Á của chúng ta.
Là từ năm 2015 đến 2017 là con số đó là tăng gấp đôi.
Từ 5,5 tỷ đô cho đến cỡ khoảng 11 tỷ đô.
Ở trong thị trường của Việt Nam của chúng ta thì theo thống kê là năm 2000.
Thì thị trường thương mại điện tử của chúng ta là khoảng 2,08 tỷ đô.
Năm 2017 nó sẽ tăng 3,6 lần.
Là lên 7,5 tỷ đô.
Thương mại điện tử là một cái lĩnh vực rất là rộng.
Nó không bao gọi là giới hạn ở một cái việc là mình bán hàng online.
Những cái sản phẩm hữu hình mà nó còn cả những cái dịch vụ.
Thậm chí như bây giờ đi xa hơn khi mà làm về lĩnh vực thương mại điện tử.
Thì chúng ta có thể liên kết được tới những cái công ty startup về công nghệ khác.
Ví dụ như là fintech về tài chính, cung cấp các giải pháp, các dịch vụ tài chính.
và các cái gọi là payment thanh toán có online chẳng hạn

Đây là một buổi giao lưu mà diễn giả đến từ các doanh nghiệp áp dụng thành công mô hình thương mại điện tử.
Cùng các doanh nghiệp cung cấp công nghệ nền platform.
Với các bạn sinh viên đang theo học ngành thương mại điện tử của trường Đại học Kinh tế Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Buổi giao lưu nhắm tới hai mục đích để tạo nên sự hiểu biết thực tế cho sinh viên về thương mại điện tử.
Trên cả bình diện kinh nghiệm cũng như công nghệ.
Và điều thứ hai chính là sự thành công về những câu chuyện khởi nghiệp của các diễn giả.
Sẽ tạo cảm hứng cho những người trẻ.
Mong muốn á, trường mong muốn đó có nghĩa là sinh viên cái ngành thương mại sẽ tiếp cận được với lại cái ứng dụng công nghệ thông tin.
Những ứng dụng tiên tiến nhất của thế giới để có thể là hỗ trợ cho cái việc những doanh nghiệp thương mại của Việt Nam hiện tại.
Trong những buổi giao tiếp với doanh nghiệp như thế này thì.
Đây là một trong những cơ hội để các em tiếp xúc và hỏi đáp với nhiều doanh nghiệp.
Các em phải cố gắng làm sao để có thể hỏi đáp được nhiều nhất.
Để hiểu biết cái xu hướng và cái nhu cầu của ngoài của doanh nghiệp và thị trường nó như thế nào.
Thông qua đây các em sẽ nắm được.
Những cái cơ hội để mình phát triển tốt nhất cho bản thân.
Trên địa bàn thành phố, thực tế đang có một số doanh nghiệp phát triển.
Các phần mềm công nghệ nền platform về nhiều lĩnh vực.
Trong đó có thương mại điện tử, nhằm phục vụ cho những tổ chức hay cá nhân.
Muốn mở những cửa hàng, gian hàng bán hàng trên mạng.
Và họ sẵn sàng chia sẻ những mô hình này với nhà trường để phục vụ công tác đào tạo.
Cũng như chia sẻ cho sinh viên để các bạn trẻ yêu thích kinh doanh.
Có thể thực tập công việc của mình ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Mạng xã hội kinh doanh Azibuy của chúng tôi kết hợp 4 nền tảng.
Mạng xã hội theo mô hình của Facebook, thương mại điện tử theo mô hình của Lazada, Tiki, Amazon.
Chat OTT theo mô hình của Viber, Zalo, WeChat, WhatsApp và cả công cụ trình duyệt Google.
Cốc và YouTube, bốn nền tảng này trong cùng một ứng dụng app của AGBuy.
Và hàng ngày hôm nay tôi đến trường thì mong muốn là sẽ chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ nền tảng công nghệ.
Mỗi bạn sẽ có một cái website riêng, một cái cửa hàng riêng.
Mang tên miền riêng của các bạn để giúp cho các bạn thực hành, thực tập, trải nghiệm.
Tất cả các kiến thức các bạn đang học và giúp cho các bạn tự tin hơn.
Trong cái việc học về kiến thức thương mại điện tử của các bạn tại trường.
Thì Giang cũng mong muốn rằng sự chia sẻ từ doanh nghiệp làm thực tế có những cái thành công nhất định.
Trong cái thương mại điện tử sẽ hỗ trợ cho các bạn có những cái kiến thức, kỹ năng và một số những cái trải nghiệm.
Để các bạn có thể là theo đuổi cái nghề nghiệp của mình trong tương lai.
Thưa quý vị, thưa các bạn, phóng sự về buổi giao lưu giữa các doanh nghiệp ứng dụng thành công mô hình thương mại điện tử.
Cùng các doanh nghiệp cung cấp công nghệ nền với các bạn sinh viên trường Đại học Kinh tế Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tạm khép lại chương trình của chúng tôi hôm nay.
Chúng tôi, những người thực hiện chương trình, luôn mong rằng mô hình giao lưu như thế sẽ càng được mở rộng một cách đầy năng động.
Một lần nữa, xin được chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.